Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Trần Đề Lộc, trú tại phường Long Hương, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, vào sáng ngày 6 tháng 7, Lộc điều khiển xe máy lưu thông trên đường thì phát hiện chị Trần Hoài Tố Như, trú tại thành phố Bà Rịa, lưu thông bằng xe máy một mình.
Trong túi áo khoác có chiếc điện thoại di động, Lộc đã điều khiển xe máy chạy theo chị Như.
Khi đến đoạn đường vắng thuộc địa bàn phường 10 thành phố Vũng Tàu, Lộc chạy từ phía sau tới giật chiếc điện thoại của chị Như rồi tẩu thoát.
Ngày 7 tháng 7, đối tượng này liên hệ với nạn nhân yêu cầu mang 8 triệu đồng đến gặp để chuộc lại tài sản.
Chiều cùng ngày, chị Như mang tiền đến một quán cà phê tại địa bàn phường 1 thành phố Vũng Tàu để chuộc lại tài sản.
Tại đây, Lộc đã bị các trinh sát hình sự công an thành phố Vũng Tàu bắt giữ cùng tang vật vụ án là chiếc điện thoại di động iPhone 5.